Hoàn toàn có thể thấy câu chuyện đốt tiền thật cho đồ hàng mã được báo chí nhắc tới khá nhiều thời gian qua.
Nhưng có vẻ như chỉ tác động nhỏ tới nhận thức của mọi người.
Vì vậy chúng tôi vẫn tiếp tục phản ánh cụ thể hơn nữa về sự lãng phí của việc đốt vàng mã này.
Khi mà tại các chùa trên khắp cả nước, cho tới thời điểm hiện tại.
Tuy vẫn đang tiếp tục nhắc nhở các Phật tử không đốt vàng mã.
Thì hành động này vẫn đang lặp đi lặp lại, gây lãng phí, dẫn tới nguy cơ cháy nổ và nhiều hệ lụy khác.
Chùa Quán Sứ Hà Nội, những ngày giữa tháng 7 âm lịch.
Đây là thời điểm mà người dân đến lễ chùa đông hơn thời điểm khác trong năm.
Vì theo thuyết giáo của nhà Phật.
Rằm tháng 7 là dịp con cháu báo hiếu ông bà, cha mẹ, những người đã khuất.
Bên cạnh những lễ vật dân cúng còn có tiền, vàng mã.
Tuy nhiên, số lượng vàng mã được dâng cúng, hóa sớ đã giảm đi rất nhiều so với những mùa Vu Lan trước đó.
Rõ ràng là lãng phí bởi vì.
Cũng cần thiết thì có thể gọi là có cần thiết, nhưng mà có lẽ là đốt ít đi.
Thực ra mà nói là đốt vàng mã thì nó không biết là người âm thì họ có nhận, họ có tiêu được không.
Thế nhưng mà trước mắt là nó cũng ô nhiễm môi trường và cũng rất là lãng phí, tốn kém rất là nhiều tiền.
Nhiều năm qua, quan niệm trần sao âm vậy đã ăn sâu vào nếp nghĩ, sinh hoạt của nhiều người.
Nên việc đốt vàng mã, hàng mã càng nhiều càng tốt với đủ vật dụng.
Tuy nhiên điều này là trái với giáo lý nhà Phật.
Phật giáo chỉ khuyên người còn sống phải làm nhiều việc tốt, việc thiện để siêu độ cho người đã mất.
Hành giáo bằng việc giúp đỡ người khác vừa có ích thiết thực cho đời, vừa cho người đã khuất sớm được siêu độ vong linh.
Kinh phí để đưa ra cho một khóa lễ mà đủ với vàng mã rất tốn kém, rất là nhiều.
Ở chùa cũng có, hoặc là các cái đền, các cái miếu mạo và đặc biệt các cái khóa mà hầu đồng á.
Cũng rất là tốn kém về vấn đề vàng mã.
Thì như thầy đã nói đấy, vấn đề đó có thể chuyển hóa sang cái vấn đề khác, đặc biệt từ thiện đấy, thì rất là hay, rất là tốt.
Nhằm tăng cường nét đẹp văn hóa truyền thống dân tộc tại các cơ sở thờ tự Phật giáo.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam cũng đã hướng dẫn đồng bào Phật tử và bà con loại bỏ mê tín dị đoan.
Tục đốt vàng mã tại các cơ sở thờ tự Phật giáo.
Nhiều ngôi chùa đã không còn vàng mã và trong các khóa tu, các bài giảng tại các chùa.
Tự viện nét đẹp văn hóa truyền thống, các giá trị từ bi, lòng bao dung.
Tôn trọng sự khác biệt của các cộng đồng tín ngưỡng, tôn giáo được lan tỏa.